Còn tại Thượng Hải, trong bối cảnh số ca nhiễm mới virus SARS-CoV-2 giảm dần.
Chính quyền thành phố Thượng Hải đang tăng cường nguồn lực để cải thiện tỷ lệ tiêm vaccine.
Ngừa COVID-19 cho người cao tuổi.
Thống kê cho thấy số ca nhiễm mới không biểu hiện triệu chứng ở Thượng Hải trong ngày 27 tháng 4.
Là 9.330 ca, giảm 22% so với một ngày trước đó và là mức thấp nhất trong 24 ngày.
Trong khi đó, số ca biểu hiện triệu chứng cũng giảm khoảng 20%.
Trong bối cảnh việc lây nhiễm virus SARS-CoV-2 vẫn được đánh giá là nghiêm trọng.
Mỗi quận ở Thượng Hải hiện đang kết hợp giữa việc phòng ngừa và kiểm soát với đẩy mạnh tiêm chủng.
Trong đó tập trung vào đối tượng người cao tuổi.
Cũng trong ngày 27 tháng 4, Thượng Hải ghi nhận 47 ca tử vong do mắc covid mười chín.
Có độ tuổi trung bình là 84.
Không chỉ vậy, hầu hết các ca tử vong trong tổng số 285 người không qua khỏi ở Thượng Hải.
Trong năm nay đều là người cao tuổi.
Trong đó nhiều người chưa tiêm vaccine ngừa covid mười chín và có bệnh lý nền.
Nhà chức trách Thượng Hải cho biết, tính đến nay, 3,6 triệu người dân trên 60 tuổi của nước này.
Đã tiêm đủ liều cơ bản, chiếm 62% số dân trong độ tuổi đó.
Khoảng 38% số người trên 60 tuổi đã tiêm mũi tăng cường.
Trong khi đó, ngày 28 tháng 4, chính quyền thành phố Quảng Châu đã hủy hàng trăm chuyến bay.
Tiến hành xét nghiệm trên diện rộng đối với 5,6 triệu người.
Sau khi phát hiện một ca nghi mắc COVID-19 tại sân bay.
Trung tâm Công nghệ Hàng Châu cũng đã yêu cầu 9.
Bốn triệu người trong tổng số 12,2 triệu người dân xét nghiệm cứ 48 giờ một lần.
Nếu muốn lui tới các khu vực công cộng và sử dụng phương tiện giao thông công cộng.
Với việc nỗ lực theo đuổi chính sách Zero Covid.
Thành phố Thượng Hải đang rất tích cực áp dụng nhiều biện pháp phòng chống dịch.
Việc xét nghiệm, truy vết và dập dịch nhanh chóng để rồi số ca mắc liên tục giảm dần cho thấy.
Đây là dấu hiệu tích cực đối với thành phố này.
Rút bài học từ phản ứng của Thượng Hải, bên cạnh tiến hành các biện pháp nghiêm ngặt nhất.
Về quản lý cộng đồng, Bắc Kinh còn xét nghiệm sàng lọc đến gần 90% cư dân.
Nhằm chống lại biến thể Omicron.
Bắt đầu từ 26 tháng 4, thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc đã tiến hành một đợt xét nghiệm sàng lọc.
Đến gần 90% cư dân nhằm chống lại Omicron, biến thể khiến dịch bùng phát dữ dội tại Thượng Hải.
Trong ảnh là người dân đứng xếp hàng bên ngoài một điểm xét nghiệm tập trung ở Bắc Kinh.
ngày 25 tháng 4 năm 2022.
Chính quyền thành phố Bắc Kinh khuyến nghị các công ty làm việc từ xa.
Đồng thời đình chỉ các hoạt động đông người như các buổi biểu diễn, sự kiện thể thao và hội trợ thương mại.
Rút ra bài học từ phản ứng của Thượng Hải trước sự bùng phát của biến thể Omicron.
Bắc Kinh đang tiến hành một cuộc chiến nhanh chóng nhằm chống lại biến thể này.
Bằng các biện pháp nghiêm ngặt nhất về quản lý cộng đồng.
và các cuộc xét nghiệm acid nucleic lớn nhất từ trước đến nay.
Ba khu vực ở thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc đã được xếp vào những khu vực COVID-19.
Có nguy cơ cao ngày 27 tháng 4 và hai khu vực khác được xếp vào khu vực có nguy cơ trung bình.
Giữa bối cảnh ngày càng nhiều ca mắc COVID-19 cho cộng đồng được ghi nhận tại thành phố này.
Bắc Kinh đang tiến hành ba vòng xét nghiệm acid nucleic từ ngày 25 đến 30 tháng 4.
Vòng xét nghiệm đầu tiên đã hoàn thành.
Với việc theo đuổi chính sách Zero Covid, các chuyên gia y tế Trung Quốc cho rằng.
Xét nghiệm acid nucleic hàng loạt vẫn là phương pháp hiệu quả nhất trong việc sàng lọc các ca nhiễm tiềm ẩn.
Và ngăn chặn sự bùng phát Omicron trên quy mô lớn.
Động thái mở rộng phạm vi xét nghiệm cho thấy Bắc Kinh không muốn lặp lại vết xe đổ của Thượng Hải.
Nơi đã chờ khoảng một tháng và ghi nhận hơn 1.000 ca nhiễm mới phát động lấy mẫu toàn thành phố vào đầu tháng 4.